Kính chào quý vị, chào mừng quý vị đã quay trở lại với kênh YouTube Sức khỏe và Đời Sống.
Trước tình hình phức tạp của dịch COVID-19 trên toàn thế giới, đã có nhiều nghiên cứu về tác dụng của vaccine đối với hệ miễn dịch.
Mới đây nhất, nghiên cứu từ Australia đã chỉ ra vaccine COVID-19 giúp giảm đáng kể nguy cơ nhập viện, tử vong, nhất là ở những người trẻ.
Theo Reuters, đây là kết luận của nhóm chuyên gia y tế bang New South Wales, Australia trong một báo cáo mới được công bố vào ngày 8 tháng 11.
Cụ thể, theo nghiên cứu, người không được tiêm vaccine có nguy cơ phải hồi sức tích cực hoặc tử vong khi mắc COVID-19 cao gấp 16 lần.
Do đó, quan chức y tế nước này khuyến khích tất cả người dân nên tiêm chủng khi Australia bắt đầu sống chung với đại dịch.
Trước đó, trong báo cáo đánh giá dữ liệu 4 tháng, từ tháng 6 đến tháng 10, số liệu thống kê cho thấy.
Trong giai đoạn này có khoảng 61.800 người mắc covid mười chín.
Trong đó có 493 người phải nhập viện điều trị, 30 người phải điều trị tích cực và 412 người đã thiệt mạng.
Trong số những người đã bị COVID-19 giai đoạn này chỉ có 6,1% người đã tiêm đủ hai mũi vaccine.
Nếu tính trong giai đoạn đỉnh dịch từ 25 tháng 8 đến mùng 7 tháng 9, trong 100.000 người.
Số lượng người chưa tiêm vaccine bị mắc COVID-19 nhiều hơn 11 lần so với người đã tiêm.
Không chỉ dễ mắc COVID-19 hơn mà tỷ lệ những người chưa tiêm vaccine phải điều trị tích cực vì COVID-19 cao hơn 17 lần so với những người đã tiêm vaccine.
Ngoài ra trong số những người phải nhập viện, hồi sức cấp cứu, chỉ có 3% là người đã được tiêm chủng hai liều.
Ngược lại, trong 61.800 f được phát hiện từ ngày 16 tháng 6 đến ngày 7 tháng 10, 63% bệnh nhân là người không được tiêm vaccine covid mười chín.
Về tỷ lệ tử vong vì COVID-19, số lượng người chưa tiêm đủ hai mũi vaccine cao gần 9 lần so với những người đã tiêm đủ hai mũi vaccine.
Trong đó đáng lưu ý là độ tuổi trung bình của những người đã tiêm đủ hai mũi vaccine nhưng vẫn tử vong vì covid mười chín là 82.
Nếu tính theo góc độ tuổi từ 12 đến 19 tuổi, những người chưa tiêm vaccine có khả năng mắc COVID-19 cao gấp 23 lần so với những người đã tiêm vaccine.
Kết quả thống kê này đã thể hiện rõ tác dụng của vaccine ngừa COVID-19 đối với việc giảm khả năng mắc bệnh cũng như bệnh trở nặng và tử vong vì COVID-19.
SCMP dẫn lời giám đốc của Sở Y tế bang New South Wales, Kerry Chan, những người trẻ được tiêm hai liều vaccine COVID-19 có tỷ lệ lây nhiễm thấp hơn, hầu như không có người nào mắc bệnh nghiêm trọng.
Trong khi đó, nhóm dân số không được tiêm chủng ở cùng độ tuổi.
Có nguy cơ mắc covid mười chín và nhập viện cao gấp nhiều lần.
Phát hiện của nhóm chuyên gia New South Wales tương tự dữ liệu mà Trung tâm Kiểm soát và Phòng ngừa Dịch bệnh Mỹ CDC công bố vào tháng 9.
Báo cáo của CDC cho biết, người không được tiêm vaccine COVID-19 có nguy cơ tử vong cao gấp 11 lần nhóm dân số được tiêm đầy đủ.
Đầu tháng 6, biến chủng Delta xuất hiện và khiến Sydney, Melbourne, Canberra cùng một số thành phố lớn phải phong tỏa, giãn cách xã hội kéo dài.
Sau khi tỷ lệ dân số tiêm chủng đầy đủ đạt 70 tám mươi.
Các thành phố đang áp lệnh giãn cách đã được nới lỏng hạn chế.
Tại Sydney, tỷ lệ tiêm chủng mũi một cho người dân trên 16 tuổi đạt gần 94.
Tại Australia, hơn 50% trong số 1.841 ca tử vong và khoảng 87% trong số gần 183.000 F là do biến chủng Delta.
Tuy nhiên, tỷ lệ tử vong của nước này thấp hơn nhiều lần đợt bùng dịch năm ngoái.
Nhờ số lượng người dân được tiêm vaccine COVID-19 tăng vọt từ tháng 7.
Theo thông tin mới nhất, những loại thuốc uống kháng virus.
Để điều trị COVID-19 của các hãng dược phẩm Merck và Pfizer của Mỹ, BioNTech Đức.
Đã được chứng minh có thể làm giảm đáng kể nguy cơ chuyển biến nặng khi mắc COVID-19 nếu được dùng đủ sớm.
Tuy nhiên, các bác sĩ cảnh báo những người có tâm lý do dự tiêm vaccine ngừa COVID-19.
Không nên nhầm lẫn giữa lợi ích của các phương pháp điều trị với việc phòng ngừa bằng tiêm chủng.
Cụ thể, trước đó hãng dược phẩm Pfizer, nhà sản xuất vaccine ngừa COVID-19 hàng đầu cho biết.
Thuốc kháng virus Paxlovid đang thử nghiệm của hãng này đã giúp giảm 89% nguy cơ nhập viện và tử vong do COVID-19 ở người trưởng thành có nguy cơ cao. Trước đó, hãng dược phẩm.
các bác sĩ cảnh báo những người có tâm lý do dự tiêm vaccine ngừa covid mười chín không nên nhầm lẫn giữa lợi ích của các phương pháp điều trị với việc phòng ngừa bằng tiêm chủng
Cũng đã khép lại chương trình ngày hôm nay của chúng tôi. Cảm ơn sự quan tâm theo dõi của quý vị khán giả. Xin chào và gặp lại.